Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong những ngày tới được dự báo vẫn duy trì ở ngưỡng rét.
nhưng có phần tăng nhẹ về nhiệt độ, giao động từ 14 đến 25 độ.
Chỉ riêng ngày mùng 10 có thể có mưa rào nhẹ xuất hiện vài nơi do tác động của hội tụ gió ở mực 5.000 m.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, 3 ngày tới cũng phổ biến không mưa.
Với nền nhiệt có xuống tăng nhẹ, giao động từ 13 đến 25 độ, trời rét về đêm và sáng.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động của người dân nơi đây.
Khu vực Trung Bộ, mưa rông sẽ thu hẹp lại từ ngày mai khi những hình thế gây mưa suy yếu dần.
Ban ngày trời có nắng nhiều hơn, giúp nền nhiệt có xu hướng tăng nhẹ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, giao động từ 15 đến 23 độ, trời rét tại phần phía bắc khu vực.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, ngày mai mưa rông cũng trên đà giảm dần, số điểm có mưa vừa cũng được thu hẹp lại.
Còn về nhiệt độ thì nền nhiệt tại đây vẫn giao động trong khoảng từ 18 đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Mưa rông trái mùa có khả năng tiếp tục lặp lại tại các tỉnh vùng cao Tây Nguyên trong những ngày tới.
Còn về nhiệt độ thì cũng chưa có nhiều biến động, ban đêm tiết trời vẫn rét nhẹ với nhiệt độ ngày đêm giao động từ 15 đến 28 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ, 3 ngày tới cũng phổ biến có mưa rào và rông rải rác, ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt độ ngày đêm trên khu vực giao động từ 21 đến 31 độ, có nơi cao hơn.